Thiếu nước đã không còn là câu chuyện mới đối với các hộ thuộc xã vùng cao Tả Gia Khâu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Năm nay tình trạng khô hạn khiến nơi đây thiếu nước ngày càng trầm trọng hơn.
Vấn đề này đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và sinh hoạt của bà con nơi đây.
Những lu chậu bể chứa nước như thế này là vật dụng không thể thiếu trong mỗi gia đình ở Tả Gia Khâu.
Nước mưa được hứng từ các mái nhà dẫn trực tiếp xuống bể, được trữ để dùng cả tháng cả năm.
Với người dân ở Tả Gia Khâu, có nước đủ cho những nhu cầu sinh hoạt tối thiểu đã là may mắn.
Chính vì vậy, chất lượng nước dù có không bảo đảm, bà con vẫn phải chấp nhận sử dụng.
To cũng bệnh đấy, bệnh cũng phải dùng đấy, không dùng không có chỗ nào có nước rồi. Mày phải đun lên đấy, không không đun được không được đâu. Tình trạng thiếu nước triền miên cũng là cản trở lớn cho sản xuất của bà con nhân dân.
Vào thời điểm này, những thửa ruộng khô khốc đang khát mưa để được trồng cấy.
Nhiều diện tích mạ đã già nhưng vì không có nước nên đành phải bỏ.
Mặc dù đã có nhiều giải pháp được triển khai, tuy nhiên bởi lượng nước phụ thuộc hoàn toàn vào mưa tự nhiên.
Nên thực trạng này rất khó được giải quyết.
Hiện đã có 15 hectare gieo mạ chính vụ không kịp cấy, hơn 30 hectare ngô xuân cũng bị ảnh hưởng. Năm nào nó cũng nắng nhiều nhiều quá, nhưng mà không có mưa ý quá, muốn cái cũng không cái được là muốn đăng cái gì cũng không đăng được đâu, nó nước ý quá.

nhiều diện tích mạ cũng như mưa cấu cây trồng để giảm thiểu những tác động của khô hạn tới sản xuất của bà con nhân dân
Nước từ các khe suối về để sử dụng, hạn chế dùng nước mưa hứng từ các mái fibro xi măng để ăn uống. Địa phương cũng hướng đến chuyển đổi cơ cấu cây trồng để giảm thiểu những tác động của khô hạn tới sản xuất của bà con nhân dân.